Lợi dụng sự khó khăn của doanh nghiệp, người dân do ảnh hưởng bởi dịch bệnh và nhất là nhu cầu chi tiêu dịp trong và sau Tết.
Nhiều đối tượng đã lập ra các website với cái gọi là dự án đầu tư nhận lợi nhuận khủng trên không gian mạng.
Phương thức chủ yếu là thực hiện các hình thức chi trả hoa hồng cao để lôi kéo người dân.
Trước tình hình trên, Bộ Công an đã khuyến cáo người dân cần cảnh giác và tránh bị kẻ gian lôi kéo dụ dỗ đầu tư vào các sàn này.
Chỉ với khoản tiền 2 triệu đồng và trong 3 ngày thiết kế hoàn thiện là một sàn đầu tư tài chính đã ra đời.
Công thức chung đó là người tham gia chỉ cần nộp tiền vào tài khoản trên trang web theo các gói từ 50.000 đồng cho đến tiền tỷ là sẽ nhận được lợi nhuận theo ngày lên đến hàng trăm phần trăm.
Lợi nhuận cao nhưng chỉ sau một thời gian là người tham gia đã không rút được tiền.
Cứ sau đúng 24 giờ tính từ thời điểm mà mình vào đầu tư thì là sẽ được cộng.
Lợi nhuận của cái gói đầu tư ấy. Trên cái trang web mà tôi vào ấy thì là mọi người đều chụp cái số tiền mọi người rút được, mọi người đầu tư đều rất là ổn.
Thế nhưng khi mà tôi vào gói 36 triệu ấy thì là cái tiền lợi nhuận được cộng về thì tôi rút nó không được nữa.
Ngoài ra, hiện nay các đối tượng còn làm giả các trang web của các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân có uy tín.
Từ nội dung, hình ảnh và giao diện y như trang web thật để đánh lừa người tham gia.
Sau đó chúng kêu gọi đầu tư với hình thức tương tự.
Đó là đưa ra lợi nhuận cao để thu hút người chơi.
Khi đã thu hút được số lượng tiền đầu tư như mong muốn, chúng sẵn sàng đánh sập sàn bất cứ lúc nào.
Trên thực tế, cơ quan công an liên tiếp đấu tranh bóc gỡ các đường dây ổ nhóm tội phạm này.
Nhưng đánh sập sàn này, sàn khác lại mọc lên.
Nếu mà chủ sàn thì họ sẽ có rất là nhiều chức năng.
Họ có thể can thiệp vào tài khoản của khách hàng.
Về mở tài khoản, đóng tài khoản, có thể biến từ tài khoản.
Giao dịch live trở thành tài khoản demo.
Hoặc là họ có thể can thiệp vào giá để có thể kéo được cháy tài khoản của khách ạ.
Tức và điều chỉnh giá theo mong muốn ạ.
Những vụ việc là chỉ một nhóm đối tượng thôi.
Đã thiết lập ra hàng trăm cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân để cung cấp cho thị trường.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Ngăn chặn cái hoạt động của cái sàn này trên diện rộng.
Vì vậy thì có thể rất nhiều cái sàn sẽ bị đánh sập.
Bộ Công an cảnh báo với những cái gọi là sàn đầu tư tài chính tự xưng trên mạng.
Với những cam kết lợi nhuận cao, chi trả hoa hồng để lôi kéo người mới tham gia.
Đều là lấy tiền của người sau chi trả cho người trước theo phương thức đa cấp.
Hiện cả nước đang tồn tại khoảng hơn 240 sàn của hơn 100 đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng này hoàn toàn có thể can thiệp được vào kết quả.
Và chúng cũng sẵn sàng đánh sập để chiếm đoạt tiền của người chơi bất cứ lúc nào.